Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã đặt mục tiêu chuyển đổi số là sở hữu hệ thống công nghệ thông tin hiện đại, có đội ngũ chuyên môn cao, đủ năng lực triển khai các ứng dụng phục vụ nhu cầu quản lý điều hành, kinh doanh, chăm sóc khách hàng, trở thành doanh nghiệp số hàng đầu Việt Nam.
Thực hiện chủ trương đó, Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã từng bước triển khai các ứng dụng số vào hoạt động như quản lý kỹ thuật, kinh doanh và dịch vụ khách hàng, quản trị nội bộ, đầu tư xây dựng và quản lý dự án.
Bị đóng cắt tự động, hệ thống đo đếm về trung tâm điều khiển xa cũng được công ty đặc biệt quan tâm nhằm nâng cao hiệu quả trong công tác điều hành lưới điện.

Việc áp dụng công nghệ, chỉ tiêu giảm tổn thất điện năng tại đơn vị cũng đã có sự chuyển biến. Nếu như năm 2018, tỷ lệ tổn thất điện năng của đơn vị là 2,97%, thì đến 10 tháng năm 2020, chỉ số này chỉ còn là 2,3.
Bên cạnh đó, còn các hoạt động chuyển đổi số, ứng dụng khoa công nghệ khác như trung tâm điều khiển xa của Công ty Điện lực Lào Cai, 40 trên 160 thiết bị được kết nối tín hiệu về trung tâm và thao tác tự động thành công, áp dụng hình thức cung cấp 14 dịch vụ cho khách hàng trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Có thể thấy việc đẩy mạnh ứng dụng khoa công nghệ trong công tác kinh doanh và dịch vụ khách hàng của ngành điện đã tạo ra bước tiến mới, góp phần không ngừng nâng cao chất lượng dịch vụ, mang lại sự thuận lợi cho khách hàng sử dụng điện.
từng nâng cao chất lượng dịch vụ mang lại sự thuận lợi cho khách hàng sử dụng điện
Những ứng dụng công nghệ đã tạo nên những bước tiến vượt trội trong các khâu dịch vụ, thể hiện chủ trương ngành điện chủ động đến với khách hàng, sẵn sàng phục vụ khách hàng theo phương châm ba dễ: dễ tiếp cận, dễ tham gia, dễ giám sát, đồng thời giúp nâng cao năng suất lao động, nâng cao chất lượng phục vụ khách hàng.
Trước kia chưa có phần mềm này thì khi xảy ra sự cố trên một đường dây dài và rộng thì đội quản lý vận hành chúng tôi là phải cử người đi kiểm tra.